Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các trung tâm sát hạch lắp đặt, kết nối hệ thống camera giám sát trước ngày 25 tháng 12 năm 2000.
Cụ thể, các trung tâm sát hạch phải lắp đặt và kết nối hệ thống camera giám sát tại phòng sát hạch lý thuyết.
Và trên sân sát hạch về Tổng cục Đường bộ Việt Nam trước ngày 25 tháng 12 năm 2019 theo hướng dẫn.
Đồng thời tổ chức lưu trữ dữ liệu giám sát phòng sát hạch lý thuyết, dữ liệu giám sát sân sát hạch.
Kết quả sát hạch lý thuyết trong hình và trên đường theo quy định.
Lắp đặt camera giám sát quá trình sát hạch lái xe trong hình và các hạng F.
Và lưu trữ dữ liệu tại trung tâm sát hạch trong thời gian tối thiểu là 2 năm.